Thông tin mới nhất xung quanh vụ một nhóm côn đồ lao vào bệnh viện Đại học Y Hà Nội chém người gây thương tích.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội cho biết đã khởi tố vụ án gây rối trật tự công cộng.
Và cố ý gây thương tích, bắt giữ 5 trên 6 đối tượng liên quan để điều tra.
Bước đầu điều tra, công an quận Đống Đa xác định vào khoảng 3 giờ sáng qua tại khu vực cầu Trung Tự.
Phường Trung Tự, quận Đống Đa xảy ra cãi vã giữa Đinh Giang Nam với nhóm 6 đối tượng do Lê Tấn Đạt cầm đầu.
Trong khi xô xát, Nam bị ngã gục, được người dân đưa vào bệnh viện cấp cứu tại Đại học Y Hà Nội.
Nhóm của Đạt tiếp tục khống chế, đe dọa nhân viên bảo vệ và các bác sĩ, xông vào phòng cấp cứu.
Chém nhiều nhát dao vào người Nam gây thương tích ở vùng đầu, cổ và hai bàn tay.
Hiện nạn nhân đã tỉnh táo và đang trong quá trình hồi sức tích cực.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ việc, công an quận Đống Đa đang tập trung truy bắt đối tượng còn lại.
Đồng thời củng cố hồ sơ, xem xét khởi tố nhóm đối tượng với tội danh giết người.